Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 10 bị cáo ở trường Đại học Đông Đô bị truy tố về tội giả mạo trong công tác.
Theo quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Dương Văn Hòa, Trần Kim Oanh, Lê Ngọc Hà, Trần Ngọc Quang.
Nguyễn Thị Huệ, Phạm Vân Thùy, Nguyễn Thị Ngọc Thái, Lê Thị Thanh Tâm, Lê Thị Lương và Ngô Quang Hiển.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Trần Khắc Hùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Đại học Đông Đô, hiện đang bỏ trốn và đồng phạm.
Đã làm cấp bằng giấy chứng nhận giả cho 431 trường hợp, thu lợi bất chính số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan điều tra đã làm rõ được 210 trường hợp để kiến nghị xử lý theo quy định.
Còn 221 trường hợp được cấp văn bằng giả đã xác định được họ tên, tuổi người được cấp bằng.
Nhưng không xác định được nơi cư trú, đơn vị công tác.